Sáng nay, Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an đã đến dự lễ công bố quyết định bố trí công an chính quy đảm nhiệm các chức danh công an xã của Công an tỉnh Bạc Liêu.
Tại buổi làm việc, lãnh đạo Công an tỉnh Bạc Liêu báo cáo đồng chí Thứ trưởng và đoàn công tác kết quả thực hiện đề án 106 của Bộ Công an.
Công an tỉnh Bạc Liêu đã xây dựng đề án số 01 về việc bố trí công an chính quy đảm nhiệm các chức danh công an xã trên địa bàn toàn tỉnh gồm 3 giai đoạn.
Theo đó, đến cuối năm 2021, bố trí 100% công an chính quy tại tất cả các xã trên toàn tỉnh.
Đến nay, Công an tỉnh Bạc Liêu đã hoàn thành giai đoạn 1 của đề án, bố trí 54 trong tổng số 54 xã thị trấn với tổng số 251 công an chính quy.
Trong đó có 30 đồng chí trưởng công an, 69 đồng chí phó trưởng công an và 152 đồng chí công an viên.
Phát biểu chỉ đạo tại buổi lễ, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn đánh giá cao những thành tích mà Công an tỉnh Bạc Liêu đã đạt được.
Trong quá trình thực hiện đề án 106 của Bộ Công an. Chủ trương này thì nhiều gần như tất cả các 63 tỉnh.
phát biểu chỉ đạo tại buổi lễ thứ trưởng nguyễn văn sơn đánh giá cao những thành tích mà công an tỉnh bạc liêu đã đạt được

Tỉnh như thế là chúng tôi thấy là một sự thể hiện cái trách nhiệm rất rõ ràng và suy cho cùng cái mục tiêu của chúng ta là thiết lập được, kiểm soát được cái tình hình an ninh trật tự trong phạm vi cả tỉnh. Trong đó công an với vai trò là lực lượng nòng cốt xung kích để thực hiện cái chương trình này. Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn đề nghị Ban Giám đốc Công an tỉnh Bạc Liêu tiếp tục lựa chọn cán bộ chiến sĩ có đủ điều kiện để đào tạo, bồi dưỡng nghiệp vụ, bố trí đảm nhiệm chức danh công an xã ở giai đoạn 2 và giai đoạn 3.
Đảng ủy Công an Trung ương và lãnh đạo Bộ Công an sẽ tiếp tục quan tâm chỉ đạo các cục nghiệp vụ liên quan.
Tạo mọi điều kiện tốt nhất để Công an tỉnh Bạc Liêu sớm hoàn thành việc bố trí công an chính quy.
Đảm nhiệm chức danh công an xã trên toàn tỉnh theo đề án đã đề ra.